Trong một tháng cao điểm ra quân, Công an thành phố Hà Nội đã thu giữ gần 840 bình khí cười.
Xử phạt hành chính hơn 500 triệu đồng đối với các sai phạm liên quan đến bóng cười.
Theo đó, có 5 trên 30 công an quận huyện thị xã đã phát hiện xử lý 6 vụ.
Mươi đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện nhạy cảm về an ninh trật tự.
Riêng vi phạm pháp luật liên quan đến bóng cười.
Các đơn vị thuộc công an thành phố đã kiểm tra, xử lý hành vi vi phạm, xử lý vi phạm hành chính 47 vụ.
Năm đối tượng, thu giữ 837 bình khí N2O và 103 vỏ bình kim loại.